Bắc Bộ vẫn có thể có mưa bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Trong đó mưa tập trung ở khu vực Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Với các tỉnh phía Đông, mưa xuất hiện ở vùng Nam Đồng bằng Bắc Bộ như Hà Nội, Thái Bình và Nam Định.
Ngày mai, giải hội tụ nhiệt đới yếu đi, Bắc Bộ mưa giảm dần.
Và đến ngày 25, khi giải hội tụ nhiệt đới suy yếu và tan đi hẳn.
Lúc đó miền Bắc sẽ chấm dứt hoàn toàn những cơn mưa rông, trời chuyển nắng trở lại.
Và nhiệt độ ngày ở Bắc Bộ sẽ tăng dần lên, tạo điều kiện cho bà con ở những vùng ngập úng lũ lụt vừa qua thu dọn nhà cửa.
Dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới, khoảng chiều và tối nay.
Một dọc từ Quảng Bình trở vào cho đến Ninh Thuận sẽ có mưa rào và rông.
Sự xuất hiện của những cơn mưa rông do gió đông mang lại sẽ xua tan nắng nóng.
Mang tới những ngày đầu tuần dễ chịu với một mức nhiệt không quá cao là từ 31 cho đến 34 độ.
Trong 2 ngày tiếp sau, cùng với sự suy yếu của giải hội tụ nhiệt đới.
Miền Trung mưa sẽ giảm còn vài nơi.
Thành phần gió Tây gây nóng phát triển trở lại nên nhiệt miền Trung sẽ tăng dần.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận sẽ có mức nhiệt cao là từ 34 cho đến 37 độ.
Nắng nóng xuất hiện trở lại ở các tỉnh Trung Trung Bộ.
Tại Nam Bộ và Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam hoạt động không quá mạnh.
Vì thế ở hai khu vực này trong 3 hôm tới vẫn đều đạn xuất hiện mưa rông.
Nhưng cường độ mưa không quá mạnh, thời gian mưa xảy ra chủ yếu về chiều và tối.
Khoảng thời gian là từ 16 giờ cho đến 20 giờ hàng ngày.
Trong khoảng sáng, trưa và đầu giờ chiều, Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có nắng đều.
Vì thế mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên sẽ không giảm mà giao động trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Và 30 ba mươi ba độ ở khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Trong 3 hôm tới, chưa xuất hiện hình thái thời tiết xấu nào đáng kể.
Vì thế ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, Trường Sa cũng như các ngư trường ven bờ.
Từ vịnh Bắc Bộ trở xuống mũi Cà Mau để có chung trạng thái thời tiết tốt.
Trời nắng không mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như là khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.